Nâng bước em đến trường là chương trình có ý nghĩa của Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn.
Triển khai từ năm 2014 đến nay.
Qua đó đã có 55 em học sinh nghèo vượt khó tại các xã biên giới.
Được bộ đội biên phòng tỉnh nhận đỡ đầu.
Mỗi em được hỗ trợ 500.000 đồng một tháng để phục vụ học tập cho đến khi học hết lớp 12.
Đây là nguồn động viên của các chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Tiếp sức đến trường cho các em học sinh nghèo hiếu học.
Với tình cảm trách nhiệm của mình, cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Đã và đang chung tay tiếp sức cho các em có hoàn cảnh khó khăn.
Khu vực biên giới được đến trường.
Một tương lai tươi sáng, tốt đẹp hơn cho những học sinh nghèo hiếu học vùng biên giới.
Được mở ra từ chính những việc làm mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc này.